chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Năm 2020, tại phiên tòa xét xử 29 bị cáo trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 5 bị cáo cùng về tội giết người.
Trong đó, Lê Đình Công, Lê Đình Trức đều lĩnh án tử hình, Lê Đình Doanh bị phạt tù trung thân, Bùi Viết Hiểu 16 năm tù, Nguyễn Quốc Tiến 13 năm tù.
Ngoài ra, cùng bị tuyên án về tội giết người, còn có bị cáo Nguyễn Văn Tuyển bị tòa tuyên phạt 12 năm tù.
23 bị cáo còn lại bị hội đồng xét xử tuyên phạt các mức án từ 15 tháng tù treo đến 6 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Sau hơn 2 tuần tuyên án, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 5 bị cáo gồm Lê Đình Công, Lê Đình Trức, Lê Đình Doanh, Bùi Viết Hiểu, Nguyễn Quốc Tiến.
Năm bị cáo cho rằng mức hình phạt mà tòa cấp sơ thẩm đã tuyên đối với năm bị cáo là nặng, đồng thời đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét các tình tiết trong vụ án nhằm giảm nhẹ hình phạt cho năm bị cáo.
Riêng bị cáo Bùi Thị Nối bị tuyên phạt 6 năm tù về tội chống người thi hành công vụ, không đồng ý với phán quyết của bản án sơ thẩm nên bị cáo đã có đơn kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại cho mình.
Tám máy xúc gầu bánh xích, hai máy xúc lật bánh xích, hai máy khoan bánh xích, hai máy gạt bánh xích.
Ô tô tải, hai xe bồn và hai ô tô bán tải, thu giữ khoảng 100.000 tấn than trị giá khoảng 200 tỷ đồng.
Quá trình khám xét chỗ ở nơi làm việc của các nghi phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã thu giữ 2,7 tỷ đồng tiền mặt và nhiều hồ sơ tài liệu có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định một số doanh nghiệp tư nhân và cá nhân bên ngoài đã thông đồng.
Với cán bộ thuộc công ty than Hạ Long, công ty than Khai Sim, lợi dụng danh nghĩa thực hiện hợp đồng.
Bốc xúc đất đá để khai thác trái phép với quy mô lớn, chiếm đoạt than công khai nhằm thu lợi bất chính.
Với số tiền đặc biệt lớn. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra các quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối với 12 bị can về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Qua địa bàn tỉnh Lai Châu, công an tỉnh Lai Châu vừa bắt thêm một đối tượng và thu giữ thêm 32 kg ma túy dạng đá.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Lai Châu đã bắt giữ tổng số 4 đối tượng trong chuyên án.
Thu giữ 50 kg ma túy dạng đá.
Đây là đối tượng Cứ A Làng, sinh năm 1978, vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Ở bản Cà La Pá.
Người Nguyễn Văn Minh sinh năm 1975, trú tại ấp Đại Nghĩa, xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Bước đầu, theo cơ quan điều tra, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 2, do ghen tuông vì nghi ngờ vợ là chị Đào Thị Ngọc Minh sinh năm 1980, ngoại tình nên Minh đã dùng cây sắt đánh vào vùng đầu và cổ của vợ khi chị đang ngủ say.
Chị Ngọc Minh giật mình la lên thì Minh tiếp tục dùng tay bóp cổ và dùng gối đè lên mặt.
Cho đến khi chị Ngọc Minh không còn cử động.
Nghĩ vợ mình đã chết nên Minh điện thoại báo cho mẹ ruột biết và uống thuốc trừ sâu tự tử.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, người nhà đã tìm đến thì phát hiện anh Minh nằm bất động trong nhà vệ sinh ở tầng trệt.
Xung quanh có nhiều bà ói và mùi thuốc nông dược.
Chị Ngọc Minh nằm chết trên nền nhà, xung quanh có vết máu.
Minh được đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tây nghĩa
Điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Danh Thanh Nhân sinh năm 1997 và Danh Hoàng Đệ sinh năm 2003.
Cùng chú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Vào trưa ngày 12 tháng 1 năm 2021, Đệ điều khiển xe máy chở Nhân ngồi phía sau.
Khi đi đến đoạn đường thuộc xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Khi phát hiện người phụ nữ chạy xe phía trước có đeo túi sách.
Cả hai điều khiển xe máy áp sát từ phía sau rồi Nhân dùng tay giật lấy túi sách của người phụ nữ này.
Rồi cả hai nhanh chóng điều khiển xe bỏ trốn.
Ngoài vụ cướp giật tài sản này, Nhân và Đệ còn thực hiện 4 vụ cướp giật tài sản khác của người dân.
Riêng đối tượng Nhân thực hiện tổng cộng 20 vụ cướp giật tài sản trước khi bị lực lượng công an bắt giữ.
tiếp tục cập nhật các tin tức liên quan tới tình hình dịch bệnh covid mười chín
Ở trong nước.
Thưa quý vị, theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho biết.
Tính từ 18 h ngày 24 tháng 2 cho đến 6 h ngày 25 tháng 2, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới.
Như vậy là đến 6 giờ ngày 25 tháng 2, Việt Nam có tổng cộng 1.513 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 820 ca.
Và đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã chữa khỏi 1.804 bệnh nhân.
Trong đó hơn 80% khỏi bệnh sau một tuần điều trị.
Còn tại Hải Phòng vào chiều ngày 24 tháng 2, theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hải Phòng, hơn 2.600 mẫu xét nghiệm diện rộng tại các khu vực phong tỏa do có bệnh nhân covid.
mười chín trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã có kết quả âm tính lần một với SARS cov hai.
Trong đó gồm 1.782 mẫu tại xóm 4 thôn Lôi Động, xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên.
Và 830 mẫu tại lô 112 khu công nhân Dư Hàng, quận Lê Trân.
Như INTV đã đưa tin vào ngày 22 tháng 2, sau khi xuất hiện 3 trường hợp mắc COVID-19 trên địa bàn.
Qua xét nghiệm sàng lọc diện rộng các trường hợp nguy cơ cao, thành phố Hải Phòng đã lập tức đưa các bệnh nhân.
Đi cách ly điều trị và phong tỏa nơi ở của các bệnh nhân này.
Đồng thời thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 15 của Thủ tướng.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng đối với xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên.
Phường Dư Hàng, quận Lê Trân có các ca dương tính và thôn Kim Sơn, xã Lê Thiện, huyện An Dương.
Giáp với địa phương có dịch của huyện Kim Thành, Hải Dương.
Hiện ngành y tế Hải Phòng tiếp tục giả soát, truy vết lấy mẫu xét nghiệm tại các địa phương liên quan trong thời gian tới.
Vâng thưa quý vị, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trong nước cũng như nước bạn Campuchia.
Ban giám đốc Công an tỉnh An Giang đã quyết định tăng cường trên 240 cán bộ chiến sĩ.
Lên địa bàn các huyện biên giới phối hợp cùng với lực lượng chức năng quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo an toàn, vừa đảm bảo biên giới, vừa phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và sau 2 tháng tăng cường đã phát huy hiệu quả tích cực.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên ANTV tại An Giang.
Là huyện biên giới đầu nguồn của tỉnh, An Phú có đường biên giới dài trên 42 km với nhiều đường mòn lối mở.
Sông rạch xuyên biên giới. Đặc biệt, với những đoạn sông ngắn và dân cư nhà bè đông đúc.
Khiến cho việc quản lý, kiểm soát người qua lại biên giới là vấn đề hết sức phức tạp.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, ban giám đốc công an tỉnh An Giang đã tăng cường cho An Phú.
Trên 110 cán bộ chiến sĩ phối hợp chặt chẽ cùng lực lượng quân sự, hải quan, biên phòng.
Giải đều trên 76 chốt với nhiệm vụ hỗ trợ nắm tình hình, kịp thời phát hiện.
Và xử lý nghiêm các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Kiểm soát công tác phòng chống dịch Covid-19, nhất là đối với người xuất cảnh.
Nhập cảnh trái phép qua biên giới thì nó đã giảm đáng kể.
Nó góp phần cho xã nói riêng và toàn huyện, toàn tỉnh nói chung là kiểm soát được tình hình.
Công tác phòng chống dịch Covid-19 khá là tốt.
Riêng về tình hình an ninh trật tự với cái lực lượng mà tăng cường như thế.
Thì các cái hoạt động của cái như là buôn lậu, rồi là hoạt động mua bán sử dụng trái phép.
Chất ma túy, rồi những lĩnh vực như tệ nạn xã hội thì nó giảm đáng kể.
Không chỉ hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn, các cán bộ chiến sĩ nơi đây còn là những tuyên truyền viên tích cực.
Để bà con hiểu, chấp hành tốt các quy định trong công tác phòng chống dịch bệnh ở địa phương.
Chính sự chân thành, gần gũi của các anh với người dân đã góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Bà con mặc dù là gặp khó khăn trong cái việc mà làm ăn đó.
Nhưng khi mà được giải thích thì bà con người ta cũng rất là đồng tình, người ta thông cảm.
Rồi là người ta cũng quan tâm rồi giúp đỡ cái lực lượng mà mình tham gia chống dịch ở biên giới.
Từ cái ăn cho đến cái ở, bà con cũng có đóng góp để mà gửi gắm cho cái tổ.
Đó cũng là một cái động lực để mà anh em vượt qua những cái khó khăn để mà hoàn thành cái nhiệm vụ chung.
Dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường.
Song với sự hỗ trợ tích cực của người dân trên tuyến biên giới.
Những cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu tiếp tục vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, ngành và nhân dân tin yêu giao phó.